Chiếc xe container. Theo như chia sẻ trước đó, người đàn ông này đã xảy ra tranh cãi với lái xe container.
Khi thấy lái xe điều khiển xe chạy, người đàn ông đã nhảy lên bám vào gương.
Sau khi dừng lại, hai bên lại tiếp tục tranh cãi và tài xế tiếp tục cho xe chạy.
Hành động của cả hai người đều không nhận được sự đồng tình của cộng đồng mạng, thậm chí là lên án.